Sau đây là nội dung chi tiết.
Ông Trần Văn Tuấn, tỉnh Bắc Giang đang làm thủ tục cấp phép xây dựng căn nhà 3 tầng, diện tích 76,5 m2.
Ông có thuê một công ty thiết kế căn nhà và ông tự tổ chức xây dựng nhà ở của gia đình.
Vậy ông có phải nộp thuế giá trị gia tăng và thuế thu nhập doanh nghiệp đối với việc thi công xây dựng nhà ở của mình không?
Về vấn đề ông Tuấn hỏi.
Cục Thuế tỉnh Bắc Giang trả lời như sau. Theo quy định của Luật Thuế giá trị gia tăng và Thuế thu nhập doanh nghiệp và các văn bản hướng dẫn thi hành, thì người nộp thuế giá trị gia tăng là tổ chức cá nhân sản xuất kinh doanh hàng hóa, dịch vụ chịu thuế giá trị gia tăng và tổ chức cá nhân nhập khẩu hàng hóa chịu thuế giá trị gia tăng. Người nộp thuế thu nhập doanh nghiệp là tổ chức hoạt động sản xuất kinh
Dịch vụ có thu nhập chịu thuế theo quy định của Luật Thuế thu nhập doanh nghiệp. Như vậy, trường hợp cá nhân tự tổ chức xây dựng nhà ở của gia đình, không thuê các tổ chức cá nhân khác xây dựng thì không thuộc đối tượng phải khai nộp thuế giá trị gia tăng.
Hoặc thuế thu nhập doanh nghiệp đối với hoạt động xây dựng nhà của mình.
Theo phản ánh của ông Phan Văn Đương, tỉnh Bắc Ninh.
Năm 2016, trong quá trình tuyển sinh, trường của ông có nhận được hồ sơ học nghề của bộ đội xuất ngũ về địa phương.
Tuy nhiên, hiện nay việc bộ đội xuất ngũ đăng ký học nghề tại các trường ngoài quân đội.
Lại chưa có hướng dẫn cụ thể về thủ tục thành quyết toán.
Ông Đương hỏi, với thẻ học nghề của bộ đội xuất ngũ.
Nhà trường có làm thủ tục thành quyết toán được không?
Đơn vị nào sẽ trực tiếp tiếp nhận hồ sơ này?
Về vấn đề này, Tổng cục Chính trị Bộ Quốc phòng trả lời như sau.
Theo quy định tại thông tư số 43/2016 TT BLD TBXH ngày 28 tháng 12 năm 2016.
Của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Hướng dẫn thực hiện chính sách hỗ trợ đào tạo nghề cho các đối tượng quy định tại điều 14.
Nghị định số 61/2015 NDCP ngày 9 tháng 7 năm 2015 của Chính phủ.
Về chính sách.
Hỗ trợ tạo việc làm và Quỹ quốc gia về việc làm.
Thì việc phân bổ, giao dự toán kinh phí, xem xét quyết toán kinh phí thực hiện chính sách hỗ trợ đào tạo nghề.
Cho thanh niên, bao gồm thanh niên hoàn thành nghĩa vụ quân sự, nghĩa vụ công an.
Thanh niên tình nguyện hoàn thành nhiệm vụ chương trình, dự án phát triển kinh tế xã hội.
Được thực hiện như sau.
Đối với các cơ sở giáo dục nghề nghiệp công lập thuộc bộ ngành, cơ quan trung ương nào.
Thì do bộ ngành, cơ quan trung ương đó chịu trách nhiệm thực hiện.
Đối với các cơ sở giáo dục nghề nghiệp còn lại thuộc trách nhiệm của Sở Lao động Thương binh.
Và xã hội các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Bố đẻ bà Nguyễn Thị Liên ở Thái Bình là liệt sĩ Nguyễn Khắc Thâm, quê quán tại Thái Học, Thái Thụy, Thái Bình.
Nhập ngũ tháng 4 năm 1962, thuộc E6 F5, hy sinh tháng 2 năm 1971 tại suối đá Phum Xăng.
An táng vào nghĩa trang liệt sĩ Bình Long, Bình Phước.
Bà Liên đã xin lấy mẫu thử ADN.
Vì xương đã bị phân hủy nên không xét nghiệm ADN được.
Bà Liên hỏi, làm thế nào để trả lại danh tính cho các liệt sĩ khi xương cốt của họ đã bị phân hủy hết?
Có được hỗ trợ kinh phí khi đi thăm viếng những ngôi mộ này không?
Vấn đề bà Liên hỏi, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội trả lời như sau.
Ngày 14 tháng 1 năm 2013, Thủ tướng Chính phủ ban hành quyết định số 150 QĐ-TTg.
Về việc phê duyệt đề án xác định hài cốt liệt sĩ còn thiếu thông tin.
Trong đó quy định việc xác định hài cốt liệt sĩ còn thiếu thông tin được thực hiện bằng hai phương pháp.
Phương pháp giám định ADN và phương pháp thực chứng.
Trường hợp hài cốt liệt sĩ chôn cất lâu năm đã bị phân hủy, không thể phân tích ADN.
Thì có thể sử dụng phương pháp chứng thực để xác định danh tính hài cốt liệt sĩ.
Về việc hỗ trợ kinh phí khi đi thăm viếng mộ liệt sĩ.
Tại khoản 1 điều 64, Nghị định số 31/2013 NDCP ngày 9 tháng 4 năm 2013 của Chính phủ.
Quy định chi tiết hướng dẫn thi hành một số điều của pháp lệnh ưu đãi người có công với cách mạng quy định.
Thân nhân liệt sĩ hoặc người thờ cúng liệt sĩ được hỗ trợ khi thăm viếng mộ liệt sĩ trong nước đối với các trường hợp sau.
A. Mộ liệt sĩ có đầy đủ thông tin đang an táng tại nghĩa trang liệt sĩ.
B. Trường hợp liệt sĩ chưa xác định được mộ cụ thể trong nghĩa trang liệt sĩ.
Nhưng có tên trong danh sách quản lý của nghĩa trang.

Liệt sĩ có thông tin của địa phương nơi hy sinh ghi trong giấy báo tử hoặc theo thông báo của cơ quan có thẩm quyền cấp giấy báo tử.
Nếu gia đình bà Liên thuộc một trong ba trường hợp trên thì sẽ được hỗ trợ kinh phí khi đi thăm viếng mộ liệt sĩ.
Nội dung đơn thư tập trung vào các lĩnh vực như nội chính, nhà đất.
Xây dựng, xã hội, giáo dục, giao thông và tố cáo sai phạm của cán bộ.
Khán giả Nguyễn Thị Kim Huệ, Nguyễn Nhân Thế, thành phố Hà Nội có đơn khiếu nại về nhà đất.
Khán giả Hoàng Thị Hải Yến ở thành phố Hà Nội, Vũ Văn Đảo, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, Bùi Văn Hiển, tỉnh Tuyên Quang, Nguyễn Thị Bơ, tỉnh An Giang có đơn khiếu nại bản án.
Khán giả Bùi Văn Nhân, tỉnh Thái Bình có thư hỏi về chế độ chính sách.
Khán giả Vũ Trọng Tùng, thành phố Hà Nội, Nguyễn Văn Chất, tỉnh Nghệ An có đơn khiếu nại về sai phạm của cán bộ.
Trong tuần đã có 3 công văn trả lời của các cơ quan chức năng là Ủy ban nhân dân thành phố Tuyên Quang, tỉnh Tuyên Quang, Bộ Nông nghiệp và Phát triển nông thôn, Ủy ban nhân dân quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Trong thời gian tới, Trung tâm Truyền hình và Ban Bạn đọc Báo Nhân dân rất mong nhận được sự hợp tác, giúp đỡ của các cấp, các ngành, các cơ quan đơn vị, tổ chức chính trị xã hội để chúng tôi trả lời bạn đọc và khán giả truyền hình.
Mọi thông tin xin gửi về địa chỉ chuyên mục Hộp thư truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội hoặc địa chỉ email hộp thư truyền hình báo nhân dân a gmail.com, bạn đọc nhân dân a nhân dân.org.vn.
Trong thời gian qua, hộp thư truyền hình Nhân dân, báo Nhân dân liên tục nhận được phản ánh của nhân dân xã Nam Phú, huyện Tiền Hải, tỉnh Thái Bình về việc khu vực Cồn Vành thuộc khu bảo tồn thiên nhiên đất ngập nước Tiền Hải đã bị một số tổ chức, cá nhân tự ý xây dựng nhà kiên cố, làm nhà hàng, khách sạn, lấn chiếm bãi biển để kinh doanh du lịch, vi phạm nghiêm trọng về quản lý đất đai dẫn đến khiếu kiện kéo dài.
Sau khi tiếp nhận thông tin.
Phóng viên truyền hình nhân dân đã đến Cồn Vành, xã Nam Phú, huyện Tiền Hải để làm rõ những nội dung mà nhân dân phản ánh, đồng thời kiến nghị đến các cơ quan chức năng xử lý vi phạm về đất đai, trật tự xây dựng đối với những tổ chức cá nhân vi phạm.
Sau đây là phóng sự của phóng viên truyền hình nhân dân.
Đây là 10 lô đất đã được bán đấu giá cho người dân, với thời hạn sử dụng đất là 7 năm để làm nhà tạm, phục vụ kinh doanh du lịch.
Người dân đã kịp xây dựng nhà bê tông cốt thép từ 1 đến 4 tầng kiên cố, thay vì chỉ được xây dựng công trình tạm như đã quy hoạch.
Việc làm này đồng nghĩa với việc công tác quản lý của Ban Quản lý Khu du lịch sinh thái Cồn Vành lỏng lẻo, không tuân thủ theo văn bản hướng dẫn số 47 của Sở Xây dựng.
Sau 7 năm, những ngôi nhà này sẽ như thế nào khi người dân đã bỏ ra số tiền không nhỏ để đầu tư xây dựng? Và để giải phóng mặt bằng khu vực này là điều vô cùng khó khăn.

Các ban ngành của huyện cùng với lại ban quản lý dự án Cồn Vành và ủy ban xã Nam Phú là phối kết hợp, hiện nay cũng đã có biên bản xử lý vi phạm hành chính, ra quyết định và đồng thời là thông báo cho các hộ làm lấn, làm trái để thu dỡ.
Vừa qua thì ban quản lý cũng đã đề xuất và Ủy ban nhân dân huyện cũng đã thấy trước cái tình hình này thì cũng đã chỉ đạo cho ban quản lý phối hợp với lại các cái ngành hữu quan đấy là tiến hành tổ chức thực hiện một số các cái biện pháp nhằm chấn chỉnh và xử lý.
vừa qua thì bang quản lý cũng đã đề xuất và ủy ban dân huyện cũng đã thấy trước cái tình hình này thì cũng đã chỉ đạo cho các ngành hiệu quan tiến hành tổ chức thực hiện một số các biện pháp nhằm chấn trình và xử lý
Vì vậy, ngày 2 tháng 6 năm 2017, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Thái Bình đã ký công văn số 107 giao Công an tỉnh, Sở Tài nguyên Môi trường, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Thái Bình và Ủy ban Nhân dân huyện Tiền Hải yêu cầu giải quyết dứt điểm vi phạm tại khu du lịch sinh thái Cồn Vành.
Hy vọng với động thái quyết liệt của Ủy ban Nhân dân tỉnh Thái Bình, thì thời gian tới, việc vi phạm sẽ được giải quyết dứt điểm, đúng với quy hoạch để tránh những bức xúc.
hi vọng với động thái quyết liệt của ủy ban nhân dân tỉnh thái bình sẽ được giải quyết rứt điểm đúng với quy hoạch để tránh những bức xúc